Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ có buổi tiếp và làm việc với quỹ đầu tư SPG Invest.
Đến nghiên cứu và tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư trên địa bàn thành phố.
Tại buổi làm việc, Tổng Giám đốc SPG Invest mong muốn được hỗ trợ và đầu tư.
Vào các lĩnh vực như khu công nghiệp chất lượng cao, bất động sản.
Lãnh đạo thành phố cũng chỉ đạo các sở ban ngành có liên quan.
Nhất là ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, hỗ trợ các nhà đầu tư tiến hành khảo sát địa điểm.
Cũng như hỗ trợ cung cấp thông tin quy hoạch, thủ tục đầu tư để triển khai thực hiện dự án theo đúng quy định.